Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam cho biết, do ảnh hưởng của mưa lũ trong thời gian qua,
Nhất là cơn mưa vào tối ngày 20 tháng 10, nên tại km 23+905, tuyến DT16 khu vực đèo Le, huyện giáp ranh giữa huyện Quế Sơn và huyện Nông Sơn đã bị sạt lở nghiêm trọng.
Khiến giao thông tại vị trí này không thể qua lại.
Để bảo đảm an toàn, Công an huyện Quế Sơn đã tổ chức lực lượng chốt chắn hai điểm đầu đèo Le.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Nam đã cho tạm dừng lưu thông tất cả các phương tiện qua lại tại khu vực này.
Đồng thời cho phân luồng các phương tiện đi và đến huyện Nông Sơn phải di chuyển theo đúng chỉ dẫn của cơ quan chức năng.
Thời gian thực hiện phân luồng là từ 16 h ngày 21 tháng 10 đến khi thi công xong đường tạm để bảo đảm giao thông bước 1.